Là tỉnh biên giới tiếp giáp với nước bạn Trung Quốc, Hà Giang dự kiến đón khoảng hơn 1.400 lao động từ Trung Quốc về nước trong thời gian tới.
Tất cả những lao động này khi về nước sẽ được cách ly, thăm khám sức khỏe trong vòng 14 ngày để theo dõi xem có biểu hiện nghi vấn nhiễm virus corona.
Ngày 4 tháng 2, tỉnh Hà Giang đã tổ chức họp chuẩn bị các phương án cách ly người từ vùng dịch về địa phương.
Khu vực cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy đã bố trí 50 giường bệnh ở trạm y tế xã, bệnh viện dã chiến tại trường quân sự tỉnh.
Đã chuẩn bị 3 dãy nhà với hệ thống khép kín 36 phòng, gồm đầy đủ đồ dùng lưu trú với 108 giường, dựng 20 nhà bạt, nâng quy mô sức chứa khoảng 600 người.
Sau khi nhận nhiệm vụ thì với tinh thần trách nhiệm cao nhất, cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn sẽ nỗ lực xây dựng bằng mọi giá.
Sẽ thực hiện sớm nhất xây dựng cái bệnh viện dã chiến để kịp thời ứng phó với.
Tính đến chiều ngày 5 tháng 2, tỉnh Hà Giang đã tiếp nhận 8 công dân của tỉnh do phía Trung Quốc trao trả tại cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy.
Hiện Hà Giang đã chuẩn bị tốt cơ sở vật chất, khu vực cách ly để theo dõi sức khỏe cho người lao động trở về. Phương án là bây giờ ban chỉ đạo các huyện chúng ta đã trực tiếp chuẩn bị từng địa điểm một và tiếp đón như thế nào và vị trí ra sao. Đó là chúng ta rất khó khăn rồi, nhưng mà bây giờ chúng ta phải huy động, tức là bây giờ không phải ngành y tế và hệ thống chính trị chúng ta vào cuộc. Do vậy là các huyện đã có ban chỉ đạo thì phân công cái tổ tiếp nhận sinh hoạt ăn uống của những người đó thì đều được chúng ta đã chuẩn bị. Đấy là cái việc mà chúng ta.
Tính đến ngày 5 tháng 2, Hà Giang chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với virus corona.
Hiện có 4 trường hợp biểu hiện sốt, những người này đã được cách ly và chờ kết quả xét nghiệm.
Hiện tất cả đều được các lực lượng chức năng kiểm soát chặt chẽ, tuyên truyền cho người dân hiểu về mức độ nguy hiểm của dịch.
Viêm đường hô hấp do chủng virus corona gây ra.